Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Thọ.
Sau khi nhiều địa phương công bố hết dịch tả lợn châu Phi.
Thì đến nay đã bắt đầu có hiện tượng tái phát dịch tại nhiều xã phường trên địa bàn tỉnh.
Hiện tại thì tỉnh Phú Thọ đang triển khai quyết liệt các biện pháp.
Đồng thời khuyến cáo người dân không lơ là khi dịch đã thuyên giảm.
Hiện nay tình hình dịch tả lợn châu Phi tại Phú Thọ diễn biến phức tạp.
Và đang có chiều hướng lây lan nhanh tại các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Nguy cơ cao sẽ lây sang các cơ sở chăn nuôi quy mô lớn.
Nguyên nhân do việc kiểm soát, kiềm chế dịch bệnh tại một số xã đã công bố hết dịch.
Có dấu hiệu chủ quan nên đã tái phát dịch trở lại.
Đồng thời một số hộ chăn nuôi có xu hướng tái đàn để phục vụ Tết Nguyên đán.
Làm phát sinh dịch bệnh.
Trước tình hình trên, tỉnh Phú Thọ yêu cầu các địa phương cần tiếp tục triển khai quyết liệt.
Các biện pháp phòng chống bệnh, tránh tâm lý chủ quan lơ là trong khi dịch bệnh có xu hướng giảm.